Ngày 11 tháng 10 tại trường đại học Paul Valéry Montpellier 3, miền Nam nước Pháp.
Đã long trọng diễn ra lễ ra mắt chương trình giảng dạy ngôn ngữ và văn hóa Việt Nam và cấp văn bằng.
Đại học. Dự lễ ra mắt có ngài Nguyễn Thiệp, Đại sứ đặc mệnh nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa.
Việt Nam tại Pháp, ngài Patrick Gilli, Chủ tịch Đại học và đông đảo sinh viên nói chung.
Cũng như những sinh viên quan tâm đến chương trình học.
Phát biểu khai mạc buổi lễ, ông Patrick Gilli, Chủ tịch Đại học Paul Valéry Montpellier 3.
Cho biết Việt Nam là đất nước giàu truyền thống văn hóa và có bề dày lịch sử. Quan hệ đối tác.
Chiến lược giữa hai nước phát triển mạnh mẽ trên nhiều lĩnh vực, trong đó có giáo dục. Cùng với.
Việc giảng dạy các ngôn ngữ các nước khác, việc giảng dạy văn hóa và ngôn ngữ Việt Nam sẽ giúp.
Vinh dự tham gia đào tạo ngôn ngữ và văn hóa Việt Nam.